Trước thông tin về nghi vấn xả thải từ nhà máy đường khiến hải sản trong đầm và trong các hồ nuôi ven biển.
Của người dân các phường Cam Phúc Nam, Cam Phúc Bắc và phường Cam Phú, thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa bị chết hàng loạt.
Hiện nay lại xuất hiện tình trạng tôm hùm trong các lồng nuôi cũng bị chết với số lượng đột biến.
Những ngày gần đây, trên địa bàn phường Cam Phúc Nam, Cam Phúc Bắc và Cam Phú, thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa.
Ghi nhận hiện tượng tôm hùm trong các lồng nuôi ngoài biển bị chết với số lượng tăng đột biến.
Tôm trước khi chết thường ăn ít hoặc bỏ ăn, hoạt động yếu.
Các đốt bụng chuyển màu từ trắng trong sang trắng đục, dịch tiết màu trắng sữa, cơ thịt nhão và có mùi hôi.
Ngày nó chết hàng loạt vậy rồi mình cũng nóng ruột quá, bây giờ vô cũng mua thuốc thú y về.
Rồi trộn vô thức ăn, rồi chiều đổ xuống cho nó ăn. Mà cho ăn thì thấy nó cũng đỡ.
Khi người dân phản ánh về hiện tượng tôm hùm chết bất thường.
Một tuần sau, cơ quan chức năng mới cử được người về lấy mẫu để phân tích, xét nghiệm và điều tra nguyên nhân.
Những con tôm vớt lên rất yếu, thậm chí không còn đủ sức để bò. Thì có tình trạng là coi như đen.
Bệnh sữa trên tôm hùm hay còn gọi là bệnh đục thân do vi khuẩn ký sinh nội bào gây ra.
Bệnh thường xuất hiện bắt đầu từ tháng 4, bùng phát vào giữa mùa mưa.
Người dân ở đây cho biết mọi năm đều có hiện tượng tôm chết nhưng số lượng không nhiều.
Riêng năm nay, số lượng gia tăng đột biến.
Thấy nước nó không có được sạch như hồi những năm trước. Nó có những cái cợn dơ rồi kiểu vậy. Nhưng mấy năm trước thì nó thường nước trong hơn. Bây giờ thì ít có khi nước trong. Trước mắt, người dân đang chủ động vớt những con tôm hùm bỏ ăn, cách ly riêng hoặc bán cho các thương lái.
Kiểm tra nguồn nước và vệ sinh lồng nuôi hàng ngày để tránh dịch bệnh lây lan.